Liên minh Hợp tác xã Việt Nam phối hợp với Trung tâm Khoa học Công nghệ và Môi trường tổ chức khai mạc hội chợ xúc tiến thương mại cho các hợp tác xã năm hai nghìn.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đại diện các bộ, ban ngành trung ương và địa phương.
Với sự tham gia của hơn 350 gian hàng, đại diện cho hơn 700 hợp tác xã và 40 doanh nghiệp liên kết trên địa bàn cả nước.
Hội chợ là cơ hội lớn để các hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã quảng bá thương hiệu, tăng cường kết nối giao thương và xúc tiến đầu tư.
Các mặt hàng tham dự hội chợ là các mặt hàng được sản xuất bởi các hợp tác xã trên địa bàn cả nước, gồm trong các lĩnh vực như nông, lâm, ngư, diêm nghiệp, công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp và các lĩnh vực kinh tế khác có khả năng tiêu thụ, cạnh tranh ở thị trường trong nước và quốc tế của các hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã, tổ hợp tác.
hội trợ sẽ diễn ra từ nay cho đến hết ngày hai mươi tháng năm tại công viên thống nhất hà nội